Sáng nay 25 tháng 1, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống lực lượng hậu cần kỹ thuật Công an Nhân dân.
Ngày 25 tháng 1 năm 1948, ngày 25 tháng 1 năm 2018 và đón nhận danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân thời kỳ kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Của Chủ tịch nước trao tặng cho Tổng cục Hậu cần Kỹ thuật.
Đến dự lễ kỷ niệm có Chủ tịch nước Trần Đại Quang, đồng chí Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Bộ Công an.
Lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương, lãnh đạo công an các đơn vị địa phương và các cán bộ chiến sĩ hậu cần kỹ thuật công an nhân dân.
Trải qua 70 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, lực lượng hậu cần, kỹ thuật công an nhân dân đã làm tốt công tác nắm tình hình.
Dự báo nhu cầu trang bị của lực lượng công an nhân dân trước mắt và lâu dài.
Để tham mưu cho Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an đề xuất với Đảng, Nhà nước nhiều chủ trương.
Chính sách phát triển hậu cần, kỹ thuật của lực lượng công an.
Công tác hậu cần kỹ thuật đã có nhiều đổi mới, chuyển phương châm từ phục vụ sang chủ động bảo đảm kịp thời.
Phục vụ có hiệu quả các nhiệm vụ thường xuyên và đột xuất, tổ chức nghiên cứu, chế tạo được nhiều loại phương tiện kỹ thuật.
Nghiệp vụ và công cụ hỗ trợ đáp ứng yêu cầu công tác, chiến đấu và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang biểu dương và chúc mừng những chiến công.
Thành tích mà lực lượng hậu cần kỹ thuật Công an Nhân dân đã nỗ lực đạt được trong suốt chặng đường 70 năm qua.
Chủ tịch nước yêu cầu lực lượng hậu cần kỹ thuật Công an Nhân dân cần nỗ lực phấn đấu.
Hoàn thành tốt hơn nữa các mục tiêu, yêu cầu, nhiệm vụ, chỉ tiêu đã đề ra.
Tập trung quán triệt sâu sắc và thực hiện nghiêm túc các chủ trương, đường lối của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước.
Về công tác hậu cần, kỹ thuật, phát triển công nghiệp, an ninh, coi trọng công tác nghiên cứu cơ bản.
Nghiên cứu chiến lược, tổng hợp, phân tích, dự báo tình hình để kịp thời đề xuất với Đảng.
Nhà nước các chủ trương, chính sách về công tác hậu cần kỹ thuật công an nhân dân.
Chủ tịch nước tin tưởng lực lượng hậu cần kỹ thuật Công an Nhân dân tiếp tục giữ vững.
Và phát huy truyền thống anh hùng vẻ vang, nỗ lực rèn luyện, phấn đấu, vượt lên khó khăn.
Thách thức, giành được nhiều chiến công, thành tích to lớn hơn nữa, góp phần cùng toàn Đảng.
Toàn dân và toàn quân thực hiện thắng lợi nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Để mãi mãi xứng đáng với niềm tin yêu của Đảng, Nhà nước và nhân dân.